Không mua được thực phẩm, mua online cũng không được và khi có bán, chỉ bán một số loại hàng mà giá lại tăng lên. Không thể cách ly chống dịch theo kiểu kéo nhau hàng dài vào siêu thị như thế này được, rất không khoa học.
Mọi người chen lấn đi siêu thị trong không gian kín rất dễ bị lây nhiễm.
Mọi người cần bình tĩnh, tránh tập trung đông người, gây ảnh hưởng tới tình hình chống dịch.
Không chạy theo tâm lý hoang mang của đại đa số người dân, một số cư dân mạng cũng trấn an nhau rằng.
Rút kinh nghiệm từ những đợt bùng phát dịch Covid-19 trước, không cần tích trữ hàng hóa, đổ xô chen chúc nhau.
Nhiều địa phương đã tổ chức xe bán hàng lưu động, tổ chức lại các chợ truyền thống.
Hoặc cư dân mạng cũng tích cực chia sẻ, hướng dẫn mua hàng online tiết kiệm thời gian, tránh tiếp xúc.
Bình tĩnh trước mọi hoàn cảnh không chỉ giúp chúng ta sáng suốt hơn, tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch tốt hơn.
Mà còn là biểu hiện của tinh thần trách nhiệm, góp sức cùng toàn xã hội cho công cuộc đẩy lùi dịch bệnh.
Mọi người ơi, mua online đi, tiện lợi lắm. Vì dịch nên giao hàng chậm chút thôi.
Nhiều nơi chuyển sang xe bán hàng lưu động rồi, mọi người đừng tập trung quá đông để xếp hàng.
Đừng vội vàng đi mua sắm trong ngày cao điểm, hãy để lắng xuống 2-3 ngày, khi đó rất ít khách.
Việt Nam dư nguồn cung về tất cả lương thực, thực phẩm, nông thủy hải sản.
Vấn đề là vận chuyển và phân phối thế nào thật nhanh đến mọi người thôi.
Hiện ổ dịch có thể ở bất kỳ đâu, ngoài việc tuân thủ nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Cách tốt nhất để dập dịch là người dân hạn chế.
Ra đường. Đây cũng là cách tối ưu để hạn chế nguy cơ lây nhiễm, được cư dân mạng nhân dân ủng hộ.
Tuy nhiên, cư dân mạng cũng lưu ý mỗi thông tin chưa đúng.
Các thông tin lan truyền theo kiểu rỉ tai nhau qua tin nhắn trên mạng xã hội.
Sẽ rất dễ tác động đến tâm lý người dân, gây hoang mang cho người dân.
Tạo ra những hiệu ứng không tốt, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Hơn lúc nào hết, chúng ta cần bình tĩnh, cùng tin tưởng và thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Của trung ương và địa phương chung sức đồng lòng thực hiện tốt để đạt kết quả cao nhất.
Để dịch bệnh sớm được đẩy lùi.
Bạn có đang bình tĩnh chống dịch? Hãy cùng ANTV đồng lòng nâng cao ý thức.
Trách nhiệm đẩy lùi dịch bệnh trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.